Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ nay đến ngày 24 tháng 5.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp.
Kết hợp với hội tụ gió.
Nên tại các tỉnh thành ở khu vực Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục duy trì mưa rông.
Ở trên diện rộng.
Có nơi sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc cũng như là.
Gió giật mạnh. Cùng với đó.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Cũng bị đẩy lên cao, người dân cần phải.
Hết sức cảnh giác. Sau đó từ.
Ngày 25 thì mưa sẽ có.
Xu hướng giảm dần.
Nên nhiệt độ trên khu vực sẽ chưa có nhiều biến đổi.
Duy trì trong khoảng từ 21 cho đến.
Độ. Tương tự trong.
Hai ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng sẽ có mưa rông ở trên diện rộng.
Cục bộ có điểm có mưa vừa mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Cũng bị đẩy lên cao. Và sau đó.
Cũng từ ngày 25 thì mưa sẽ.
Giảm dần ở trên khu vực, nhiệt độ.
Tại khu vực này chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất đạt ngưỡng là 26 đến 29 độ.
Tại các tỉnh thành Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới cũng duy trì.
Mưa rông ở trên diện rộng với vùng.
Mưa lớn tập trung ở phần phía Bắc.
Của khu vực. Sau đó từ ngày 25.
Thì cường độ mưa sẽ giảm đi đôi chút.
Nhưng người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc.
và gió giật mạnh cũng như lũ quét sạt lở đất.
Rất dễ xảy ra. Nhiệt độ.
Ở trên khu vực sẽ không quá cao. Và.
Giá động từ 22 cho đến 31 độ.
Vào đến các tỉnh từ Đà Nẵng.
Đến Bình Thuận phổ biến là có mưa rào.
Và rông rải rác, thời gian mưa tập trung nhiều hơn.
Vào khoảng sáng sớm, chiều tối và đêm. Ban ngày thì mưa sẽ giảm.
và sen kẽ trời còn nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến.
Trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Thưa quý vị và các bạn, chuyển ra.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên do chịu.
Ảnh hưởng của đới gió Tây Nam.
Nên trong ngày hôm nay, ngày mai.
Tiếp tục sẽ có mưa rào và rông.
Tập trung vào khoảng thời gian chiều và đêm.
Cục bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này.
sẽ phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Sau đó thì từ ngày 24.
Mưa rông sẽ giảm nhẹ và nhiệt độ.
Cũng sẽ tăng đôi chút.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Tại đây cũng sẽ có mưa.
có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây trong ngày hôm nay và ngày mai.
Sẽ ra động từ 23 cho đến 33 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 24.
Thì mưa rông sẽ giảm nhẹ cùng nhiệt độ.
Sẽ tăng từ 1 cho đến 2 độ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé